Vũ Tiến Thắng, Nguyễn Mạnh Hùng và Nguyễn Văn Đức cùng chú tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định do mâu thuẫn trong sinh hoạt giữa nhóm của Trần Văn Quyến và một người quen của nạn nhân Nguyễn Tuấn Anh.
Nên Quyến và Cao Văn Trung, trú tại thành phố Cẩm Phả, tạm trú tại thành phố Móng Cái đã mang theo súng đón ở quán ba Kinh Đô.
Vào lúc 1 giờ 30 phút ngày 6 tháng 9, thấy anh Nguyễn Tuấn Anh đi xe máy chở bạn phía sau.
Quyến đã điều khiển xe máy áp sát, Trung bắn trúng ngực khiến anh Nguyễn Tuấn Anh thiệt mạng.
Vũ, Tiến Thắng và Nguyễn Mạnh Hùng giữ vai trò giúp sức cho các đối tượng là Trung và Quyến thực hiện hành vi phạm tội.
Nguyễn Văn Đức có hành vi không tố giác tội phạm, Cao Văn Trung sau khi gây án đã bỏ trốn, Công an tỉnh Quảng Ninh đang truy bắt để xử lý.